Nhằm động viên và hỗ trợ cho người dân đang bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Hôm nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm hỏi và động viên bà con hai huyện Hương Khê và Vũ Quang.
Đây là hai huyện chịu thiệt hại nặng nề nhất do ảnh hưởng đợt mưa lũ vừa qua trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Tại huyện Hương Khê, Chủ tịch Quốc hội đã đến thăm hỏi và tặng quà các gia đình có hoàn cảnh khó khăn.
Gia đình chính sách của xã Hòa Hải, đồng thời gửi tặng nhiều phần quà thiết yếu hỗ trợ cho bà con nhân dân của xã bị thiệt hại do mưa lũ.
Chủ tịch Quốc hội ghi nhận những nỗ lực của chính quyền và nhân dân địa phương cũng như tỉnh Hà Tĩnh trong việc giúp nhân dân khắc phục hậu quả của bão lụt.
Đánh giá cao những việc làm của các lực lượng vũ trang công an quân đội trong việc giúp nhân dân ổn định cuộc sống.
Nằm cạnh con sông Ngàn Sâu và Ngàn Trươi, huyện Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh là huyện thường có nhiều xã bị cô lập do mưa lũ. Quý vị và các bạn thân mến, nơi tôi đang đứng đây là con đường trục chính dẫn vào xã Đức Lượng và xã Đức Liên của huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh. Và từ tối ngày 15 tháng 10, khi mà lũ về đến nay thì con đường này đã ngập sâu và chỗ sâu nhất là 2,5 m. Hiện nay chỗ ngập sâu nhất vẫn là 1,5 m và theo dự đoán.
Đến khoảng đến chiều tối mai thì người dân mới có thể tiếp cận được với các hộ dân ở trong hai xã. Hiện nay thì đang có khoảng hơn 900 hộ dân đang bị cô lập. Đi thăm các hộ dân đã bị cô lập gần một tuần nay do đợt mưa lũ vừa qua tại xã Đức Hương, huyện Vũ Quang.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự chia sẻ của Đảng và Nhà nước với những khó khăn của bà con nhân dân nơi đây. Như là các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước ở Hà Nội rất là lo lắng, cử một đại diện vào, mặc dù ngày mai là khai mạc Quốc hội. Nghe nói là nhưng mà Tổng Bí thư nói là chị Ngân phải vào trong này thăm đồng bào.
nằm cạnh con sông ngàn sâu và ngàn trươi huyện vũ quang
chủ tịch quốc hội bày tỏ sự chia sẻ của đảng và nhà nước với những khó khăn của bà con nhân dân nơi đây
Thần giúp bà con miền Trung ổn định cuộc sống. Trước đó, Chủ tịch Quốc hội cũng đã đi thăm dự án thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang, dự án sau khi hoàn thành sẽ phục vụ tưới nước cho toàn bộ tỉnh Hà Tĩnh.